Lợi dụng nguồn nước nổi, các đối tượng buôn lậu sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi để đưa thuốc lá lậu từ biên giới vào nội địa tiêu thụ.
Sáng ngày 11 tháng 11, Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc của tỉnh An Giang cho biết vừa bắt giữ một đối tượng vận chuyển 1.100 bao thuốc lá nhập lậu về nhà cất giấu.
Trước đó vào khoảng 4 giờ 30 phút ngày 10 tháng 11, tổ công tác công an phường Núi Sam tiến hành kiểm tra hành chính căn nhà số 16 thuộc khóm Vĩnh Tây 3 do ông Mạc Văn Đảm làm chủ hộ.
Phát hiện có 4 bao tải bên trong có chứa 1.100 bao thuốc lá ngoại nhập lậu hiệu Hero và Jet.
Qua làm việc, ông Đảm cho biết số thuốc lá lậu trên là của Mạc Vũ Thành, con trai ông.
Tổ công tác tiến hành lập biên bản tạm giữ số thuốc lá lậu trên và mời Thành về trụ sở làm việc.
Tại công an phường, Thành khai nhận trước đó điều khiển xuồng máy trên khu vực biên giới giáp ranh với Campuchia.
Sau khi giăng lưới đánh cá, Thành liên hệ với đối tượng bên Campuchia mua số thuốc lá lậu trên đem về nhà cất giấu để bán lại kiếm lời.
Cuối năm là thời điểm nhu cầu tiêu dùng hàng hóa của người dân tăng mạnh.
Đây cũng là thời điểm hay xảy ra các hoạt động buôn lậu, gian lận thương mại, sản xuất buôn bán hàng cấm, hàng giả diễn biến hết sức phức tạp.
Thực tế này đòi hỏi lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai phải tăng cường công tác kiểm tra, kiểm soát nhằm phát hiện và xử lý nghiêm.
Những trường hợp vi phạm, góp phần ổn định thị trường, đặc biệt trong dịp Tết đang đến gần.
Chỉ còn hơn 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, do đó tại các chợ đầu mối, siêu thị trên địa bàn thành phố Lào Cai.
Đã chuẩn bị một lượng lớn hàng hóa để phục vụ người tiêu dùng.
Để đảm bảo tốt nhất chất lượng cũng như nguồn hàng, lực lượng quản lý thị trường Lào Cai phải thường xuyên kiểm tra, kiểm soát tất cả các mặt hàng thiết yếu.
Đặc biệt trong đó các mặt hàng như bánh kẹo, rượu bia, thuốc lá, mỹ phẩm, đồ điện tử, điện lạnh, thuốc tân dược, pháo nổ.
Cuối năm thì cái lượng.
Hàng và lượng khách thì có xu hướng là tăng hơn so với trước.
Thì chúng tôi cũng tập trung chủ yếu là công tác tuyên truyền.
Thứ nhất là ký cam kết để các hộ kinh doanh là kinh doanh đúng quy định pháp luật.
Thứ hai là chấp hành các quy định pháp luật về giá, rồi về pháp luật về quy định về thương mại trong hoạt động kinh doanh.
Qua đánh giá hôm nay thì về cơ bản thì tôi thấy là các hộ kinh doanh đã chấp hành tốt.
Tuy nhiên cũng vẫn còn có những cái sai sót về cái việc này thì tôi sẽ chỉ đạo đối với lại các tổ quản lý địa bàn.
Nhất là cán bộ quản lý địa bàn là tăng cường công tác kiểm tra.
Thông thường một năm thì có sẽ từ khoảng 2 đến 3 lần kiểm tra định kỳ hoặc là một lần kiểm tra đột xuất.
Thứ hai nữa là bên thanh tra của quản lý thị trường tỉnh.
Thì là vừa năm vừa rồi thì mới tháng 9 vừa rồi là cũng có đoàn thanh tra của tỉnh.
Đến kiểm tra các cái giấy tờ cũng như là tất cả hóa đơn chứng từ về sản phẩm, nguồn gốc xuất xứ của sản phẩm tại siêu thị.
Mặc dù công tác đấu tranh chống buôn bán, vận chuyển hàng cấm, hàng lậu, gian lận thương mại đã có nhiều cố gắng.
Tuy nhiên, tình trạng buôn bán hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả vẫn còn diễn biến phức tạp.
Cụ thể, chỉ trong tháng 10 năm 2022, lực lượng quản lý thị trường Lào Cai đã kiểm tra 217 vụ.
Phát hiện 163 vụ vi phạm, xử phạt vi phạm hành chính hơn 500 triệu đồng và trị giá hàng hóa vi phạm là hơn 400 triệu đồng.
Trong đó hàng tiêu hủy hơn 260 triệu đồng, hàng tịch thu chờ bán 158 triệu đồng và tổng số thu nộp ngân sách nhà nước hơn 512 triệu đồng. Cục Quản lý thị trường Lào Cai cũng chỉ đạo các đội tăng cường kiểm tra kiểm soát, ngăn chặn, phát hiện và xử lý nghiêm các cái hành vi vi phạm trên địa bàn. Ngoài ra thì chỉ đạo các đội phải kiểm tra.
và tổng số thu nộp ngân sách nhà nước hơn năm trăm mười hai triệu đồng
Kinh doanh hàng giả, hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và hàng vi phạm về an toàn thực phẩm trong những dịp cuối năm.
Dự báo tình trạng vi phạm trong lưu thông buôn bán hàng hóa dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2024.
Vẫn còn nhiều diễn biến phức tạp trên tất cả các tuyến, lĩnh vực.
Do đó, lực lượng quản lý thị trường tỉnh Lào Cai cần tiếp tục chủ động nắm chắc diễn biến tình hình.
Tăng cường trao đổi, cung cấp thông tin, phối hợp kiểm tra, kiểm soát, góp phần bảo đảm bình ổn giá.
Ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Đặc biệt là các mặt hàng thiết yếu phục vụ Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Theo điều chỉnh của Liên Bộ Công Thương Tài chính, từ 15 giờ chiều nay, mỗi lít xăng tăng 840 đến 1.110 đồng.
Trong khi mặt hàng dầu tăng 680 đến 960 đồng một lít, kg, trừ dầu diesel hạ 90 đồng một lít.
Cụ thể, giá RON 953 tăng lên 23.

E5 RON 92 là 22.710 đồng một lít. Các mặt hàng dầu cũng tăng, trừ dầu diesel giảm 90 đồng.
Về con số 24.980 đồng một lít, dầu hỏa có mức giá mới là 24.740 đồng một lít.
Dầu ma rút là 14.760 đồng một kg.
Thưa quý vị, có thể nói những ngày vừa qua thì nhiều cây xăng đã treo biển hết hàng.
Người dân Hà Nội liên tục gặp phải tình trạng xếp hàng dài để có thể đổ được xăng.
Thậm chí chờ cả tiếng đồng hồ mới đến lượt.
Vấn đề này khiến nhiều người vô cùng lo.

Lý bất an của khách hàng thì nhiều đối tượng đã sử dụng nhiều cách để trục lợi.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ về an toàn phòng chống cháy nổ.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tại cửa hàng xăng dầu trên phố Xuân Thủy, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Dù không phải giờ cao điểm, nhưng người dân vẫn phải chật vật xếp hàng chờ đổ xăng.
Tình trạng này xảy ra hầu hết tại các cửa hàng xăng dầu trên địa bàn thành phố.
Tuy nhiên tỷ lệ nghịch với số lượng khách hàng.
Dù có nhiều cây xăng nhưng nhân viên bơm xăng chỉ từ một đến hai người.
Nhiều cơ sở kinh doanh xăng dầu còn bán nhỏ giọt, giới hạn số lượng xăng.
Mà người dân được mua với các mức riêng dành cho ô tô và xe máy.
Chờ lâu khoảng 15-20 phút. Cái lượng người xếp hàng này đổ xăng rất đông và cũng chờ thời gian cũng rất lâu.
Thì cũng mong được các cơ quan chức năng là cần phải tìm biện pháp để giải quyết.
Dọc đường gom đại lộ Thăng Long, đoạn đường vài trăm mét trên tuyến đường.
Rất nhiều điểm bán xăng vỉa hè tự phát.
Xăng được để trong những chiếc chai đơn giản như thế này.
Dung tích mỗi chai là 1,5 lít, được bán với giá là 55.000 đồng.
Tại một số điểm khác, các cây xăng dỉ sắt để dưới chân cột điện.
Và bao quanh là sạp hàng bán mũ bảo hiểm, giày dép.
Sẽ cương quyết xử lý, kể cả dùng biện pháp mạnh là như là tịch thu phương tiện, công cụ, dụng cụ.
Để mà kinh doanh xăng dầu tự phát.
Thời gian gần đây thì tôi đi đổ xăng thì những cái xăng rất là ùn tắc.
Và chờ đợi rất là lâu thì mới đến lượt mình.
Người ta thường hay bán những dọc đường, bán những chai lẻ.
Những can to bé khác nhau.
Trên dọc đường về tôi thấy rất nhiều người đã.
Không chờ đợi được. Những trường hợp như thế thì xăng dầu có thể xăng giả.
Chất lượng có thể là không đúng như nhà sản xuất.
Chất lượng xăng khách hàng chưa được kiểm định.
Không cần quan tâm đến việc đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Những điểm bán xăng dạo giải quyết tức thời nhu cầu khi khách hàng gặp khó.
Lực lượng chức năng, đặc biệt là chính quyền cấp cơ sở.
Lực lượng quản lý thị trường cần phải có giải pháp xử lý hữu hiệu.
Triệt để tình trạng nêu trên.
Chứ không phải khi bị chỉ mặt điểm tên thì mới mật phục kiểm tra.
Điều quan trọng nhất trong thời điểm hiện nay là nhu cầu sử dụng xăng dầu của người dân.
Nếu được đáp ứng đầy đủ thì các điểm bán xăng dầu tự phát sẽ không còn cơ hội tồn tại.
Liên quan đến vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại công ty cổ phần tiến bộ quốc tế AIC.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can.
Và truy nã bị can về hành vi phạm tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại khoản 3 điều 220.
Bộ luật hình sự đối với 1. Nguyễn Thị Thanh Nhàn, nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ.
Phần Tiến bộ Quốc tế AIC. 2. Trần Mạnh Hà, nghề nghiệp, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. 3. Đỗ Văn.
Sơn, nghề nghiệp, nguyên kế toán trưởng Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế AIC. 4. Nguyễn Thị Sen, nghề nghiệp, nguyên giám đốc Công ty Cổ phần Thiết bị Y tế và Môi trường. 5. Nguyễn Thị Tích, nghề nghiệp, tổng giám đốc Công ty Cổ phần Mofa. 6. Ngô Thế Vinh, nghề nghiệp, giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn kinh doanh trang thiết bị y nha khoa Việt Tiên.
Nguyễn Đăng Thuyết, nghề nghiệp, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành An Hà Nội.
Đỗ Mỹ Hạnh, nghề nghiệp, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn Quốc tế Cát Vân Sa.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an yêu cầu các bị can đến.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an hoặc cơ quan công an nơi gần nhất đầu thú để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước.
Và thực hiện quyền tự bào chữa theo quy định tại Điều 60 Bộ Luật Tố tụng Hình sự năm 2015.
Nếu tiếp tục bỏ trốn, cơ quan điều tra coi đó là từ bỏ quyền tự bào chữa.
Nếu các bị can trên không ra đầu thú trong giai đoạn điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Sẽ điều tra kết luận vụ án theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Đối với 9 đối tượng về các tội đánh bạc, thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán công khai hóa.
Hóa đơn trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng, sửa chữa và sử dụng giấy chứng nhận.
Các tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an tỉnh Thái Bình phát hiện Nguyễn Trọng Huy sinh năm 2001.
Trú tại huyện Đông Hưng có hành vi bán tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Huy ở quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Thu giữ 49 điện thoại di động các loại, 17 chứng minh nhân dân.
Căn cước công dân, 32 tài khoản ngân hàng, hàng trăm thẻ sim, 4 bộ máy tính để bàn cùng nhiều tăng vật khác.
Cơ quan điều tra xác định có 6 đối tượng trú tại huyện Đông Hưng lên thuê trọ tại địa chỉ này.
Và tổ chức đánh bạc bằng các hình thức chơi game đổi thưởng.
Các đối tượng khai nhận đã thông qua các trang mạng xã hội thu thập thông tin của người khác.
Để đăng ký tài khoản ngân hàng dưới dạng tài khoản online.
Sau khi có được tài khoản ngân hàng, các đối tượng đã bán tài khoản ngân hàng cho người khác để kiếm tiền tranh lệch.
Tiếp tục điều tra mở rộng, cơ quan điều tra xác định đối tượng mua tài khoản ngân hàng của người khác.
Chính là Nguyễn Hoàng Nam, sinh năm 1979, trú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai tiếp tục xét xử sơ thẩm đối với các bị cáo trong đường dây buôn lậu.
Hơn 200 triệu lít xăng từ Singapore về Việt Nam do Phan Thanh Hữu cầm đầu.
Và trong vụ án này, 73 bị cáo bị truy tố tội buôn lậu.
Chỉ có bị cáo Ngô Văn Thụy, cựu đội trưởng đội 3 Cục Cảnh sát chống.
Tổng cục Hải quan bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo cáo trạng, đầu năm 2021, khi là đội trưởng đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu khu vực miền Nam.
Ngô Văn Thụy đã nhận 800 triệu đồng của hai đại gia buôn lậu xăng Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ.
Để đưa tàu chở xăng từ Singapore về Việt Nam.
Khi Viện Kiểm sát Nhân dân quy kết tội nhận hối lộ có oan ức cho bị cáo không?
Thụy thừa nhận có tội vì khi biết số tiền hối lộ để trong nhà.
Nhưng không báo cáo cho tổ chức mà sử dụng vào việc riêng.
Là vi phạm pháp luật.
Bị cáo Thụy mong hội đồng xét xử xem xét bối cảnh nhận tiền và một vài tình tiết giảm nhẹ hình phạt.
Sau hơn nửa tháng làm việc, phiên xử đã kết thúc xét hỏi đối với 74 bị cáo.
Hội đồng xét xử cho biết sẽ nghỉ trong 5 ngày và tiếp tục làm việc vào ngày 17 tháng 11 tới đây. Kính thưa quý vị.
Ngày 11 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Bạch Anh Trường.
tuổi, ngụ tại huyện Long Thành để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, ngày 8 tháng 11, lực lượng trinh sát phòng chống ma túy.
Công an huyện Nhơn Trạch bắt quả tang Trường tàng trữ giữ 17 tép heroin.
Tại khu nhà ở xã hội IDICO thuộc khu phố Mỹ Khoan, thị trấn Hiệp Phước.
Qua đấu tranh, Trường khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua số ma túy trên.
Của một đối tượng chưa rõ lai lịch trên địa bàn về để sử dụng dần.
Và phân nhỏ bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Hiện vụ việc công an huyện Nhơn Trạch, Đồng Nai đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp cho biết đang tạm giữ hình sự hai đối tượng.
Phạm Đức Long sinh năm 2001, ngụ tại phường An Thạnh.
Và Võ Minh Thuận, sinh năm 1997, ngụ tại phường An Lạc.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Theo điều tra ban đầu, khoảng 23 h 35 phút ngày 8 tháng 11, nhóm đối tượng.
Gồm Phạm Văn Khánh, sinh năm 1983, ngụ xã Long Khánh A, huyện Hồng Ngự.
Và Nguyễn Đức Hòa, sinh năm 1984, ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Đang hát karaoke tại địa bàn phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Thì Đặng Bảo Tây sinh năm 2000, ngụ phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Đến mở cửa phòng hát để tìm bạn gái là nhân viên phục vụ của quán nhưng không gặp.
Lúc này giữa Khánh và Tây nảy sinh mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Được nhân viên trong quán can ngăn giải tán.
Khoảng 15 phút sau, Đặng Bảo Tây cùng Phạm Đức Long, sinh năm 2001, ngụ phường An Thạnh.
Và Võ Minh Thuận, sinh năm 1997, ngụ phường An Lạc.
Mang theo hung khí đến tìm Khánh và Hòa để giải quyết mâu thuẫn.
Hậu quả Tây bị thương nặng dẫn đến tử vong.
Khánh và Hòa bị đa chấn thương, được đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Ngay trong đêm, công an thành phố Hồng Ngự đã triển khai lực lượng bắt giữ Long và Thuận.
Để điều tra làm rõ.